lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo tới người dân
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo tới người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của luật giao thông.
Không điều khiển xe khi đã uống rượu bia.
Không vì vui xuân quá chén mà dẫn đến tai nạn đáng tiếc.
Công an tp Hcm xác định các phường xã thị trấn là pháo đài.
Trong công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Đối với nhiều xã trên địa bàn thành phố có tốc độ đô thị hóa nhanh.
Đặt ra nhiều thách thức trong quản lý cư trú.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Thì việc chính quy hóa lực lượng công an xã là yêu cầu bức thiết trong tình hình mới.
Huyện Bình Chánh, tp Hcm là địa bàn phức tạp, giáp ranh với tỉnh Long An.
Và có nhiều tuyến đường huyết mạch đi qua, tập trung đông dân cư.
Lao động tự do làm việc tại các khu công nghiệp.
Để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là trong thời điểm cuối năm.
Ngay sau khi có quyết định triển khai tổ chức công an xã chính quy.
Từ cuối tháng 12 năm 2021.
Công an huyện Bình Chánh, tp hcm đã khẩn trương rà soát.
Thống kê số lượng và đề xuất phương án bố trí.
Đối với cán bộ công an xã bán chuyên trách có nguyện vọng tiếp tục công tác.
Tham gia đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đã mang lại những chuyển biến tích cực.
Tính đến nay thì lực lượng công an xã là có 54 đồng chí.
Trong đó có 37 đồng chí là công an chính quy.
Nhất là trong công tác quản lý của con người.
Quản lý đối tượng của lực lượng cảnh sát khu vực.
Thì năm rồi thì năm qua thì cũng có rất là nhiều cái chuyển biến.
Các đồng chí này quản lý địa bàn thì nắm sâu nắm sát địa bàn hơn.
Quản lý chặt chẽ cái nhân hộ khẩu trên địa bàn.
Cũng như là các đối tượng được quản lý.
Từ đó đề ra các biện pháp áp dụng đối với công tác nghiệp vụ.
Thì phòng ngừa được cái tệ nạn xã hội cũng như là cái loại đối tượng hoạt động ở trên địa bàn.
Từ khi mà công an chính quy khu vực về.
Nắm tình hình trật tự an ninh trên xã hội trong địa bàn của mình.
Thì mấy anh làm rất tốt.
Thứ nhất là gì? Tội phạm trộm cắp giảm rất nhiều.
Bà con cũng rất mừng.
Vận động bà con mình đi là chích ngừa vaccine chống Covid-19.
Vận động bà con đi làm căn cước công dân gắn chip.
Trong thời gian tới, mong rằng mọi người.
Tất cả mọi người dân cùng cơ quan doanh nghiệp.
Hưởng ứng tích cực thực hiện có hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Nêu cao tinh thần cảnh giác.
Không để sơ hở cho tội phạm.
Lợi dụng hoạt động.
Công an tp Hcm đã đẩy mạnh xây dựng công an xã chính quy.
Tại 58 xã thuộc các huyện Cần Giờ, Nhà Bè, Củ Chi, Hóc Môn và Bình Chánh.
Theo đó, công an xã chính quy do trưởng công an xã chỉ huy.
Có từ 2 đến 3 phó trưởng công an xã.
Và có bộ máy gồm các tổ tổng hợp, tổ cảnh sát khu vực, tổ cảnh sát phòng chống tội phạm.
Đến nay, Công an tp Hcm đã điều động hơn 772 cán bộ công an chính quy.
Về công tác tại công an các xã.
Để thực hiện được cái vai trò mà đáp ứng được cái nhiệm vụ này á.
Thì công an cấp trên phải tăng cường cho công an xã.
Một là lực lượng phải chính quy.
Hai là để lực lượng này có thể đáp ứng được nhiệm vụ rất khó khăn.
Cho nên chúng tôi có kế hoạch tập huấn để công an phường xã thị trấn.
Trở thành tuyến đầu của tuyến đầu.
Cái thứ ba là cơ sở vật chất.
Đây là còn tranh thủ sự ủng hộ.
Cấp ủy và chính quyền các cấp để xây dựng các cái trụ sở của công an phường xã thị trấn.
Để anh em có cái điều kiện là tốt nhất để phục vụ.
Việc chính quy hóa lực lượng công an xã là một chủ trương lớn.
Là yêu cầu khách quan cấp bách.
Xuất phát từ yêu cầu thực tiễn công tác đảm bảo an ninh chính trị.
trật tự an toàn xã hội và phục vụ công tác phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội trên địa bàn khu vực nông thôn ở tp hcm trong tình hình mới.
Nhất là khi luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015 có hiệu lực.
Trong đó có nội dung tăng thẩm quyền cho công an xã.
Trong việc tiếp nhận tố giác, tin báo về tội phạm.
Sự thay đổi này sẽ góp phần bảo vệ tốt hơn quyền lợi và lợi ích của người dân.
Kịp thời ngăn chặn, phát hiện, xử lý tội.